Phát biểu ý kiến tại buổi tiếp đoàn chiến sĩ cách mạng bị địch bắt tù đầy thành phố Hải Phòng vào chiều nay.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã ân cần thăm hỏi các chiến sĩ cách mạng, chia sẻ về sự khó khăn.
Gian khổ mà những chiến sĩ cách mạng bị địch bắt tù đầy, đồng thời bày tỏ ấn tượng về những tình cảm cách mạng.
Với đất nước luôn đầy ắp, giữ vững nghĩa khí của người chiến sĩ cách mạng, trung thành với Tổ quốc.
Với Đảng, với nhân dân, cho rằng thế hệ trẻ cần nhìn vào các chiến sĩ cách mạng để học tập.
Nhất là trong hoàn cảnh hiện nay.
Thủ tướng mong rằng trước đây các chiến sĩ cách mạng đã giữ vững ý chí cách mạng.
Ngày nay trong đời thường tiếp tục giữ vững ý chí cách mạng, làm gương cho gia đình, dòng họ.
Con cháu noi theo, tích cực tham gia các phong trào ở địa phương, giữ gìn văn hóa truyền thống.
Để góp phần xây dựng khu phố làng xã văn hóa.
Thủ tướng cũng mong muốn các chiến sĩ cách mạng thành phố Hải Phòng tiếp tục quan tâm giúp đỡ lẫn nhau.
Thương yêu, đoàn kết, động viên nhau trong cuộc sống.
Chúc các chiến sĩ cách mạng luôn dồi dào sức khỏe, tiếp tục sống vui, sống khỏe.
Tiếp tục có những đóng góp cho quê hương đất nước phát triển mạnh mẽ.
Thủ tướng cũng biểu dương Thành ủy, Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng làm tốt chính sách an sinh xã hội.